Thưa quý vị, trong thời điểm dịch Covid-19 bùng phát như hiện nay, trốn cách ly là việc làm đáng lên án.
Vụ việc đáng tiếc này vừa xảy ra tại phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Ngay lập tức lãnh đạo địa phương này đã xử phạt hành chính một trường hợp công dân cố tình trốn cách ly khi từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng.
Trước đó ngày 5 tháng 4 qua kiểm tra, chính quyền địa phương đã phát hiện một trường hợp đi từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng bằng tàu hỏa.
Đã có hành vi né bằng cách xuống tàu tại ga Quảng Ngãi và nhờ người nhà đưa về Đà Nẵng bằng đường bộ.
Trong khi đó, Đà Nẵng quy định từ ngày 5 tháng 4, tất cả công dân đến thành phố này xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đều phải được cách ly theo dõi.
Chính quyền địa phương đã xử phạt hành chính 3,5 triệu đồng đối với trường hợp này và yêu cầu cách ly tại nhà.
Một nhóm thanh niên ở Kiên Giang có sử dụng rượu bia và ma túy đã tụ tập đua xe trái phép vừa bị công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Kiên Giang xử lý hành chính về hành vi đua xe trái phép và tụ tập đông người theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ trong công tác phòng ngừa dịch COVID-19.
Theo đó, vào dạng sáng ngày 7 tháng 4 vừa qua, qua công tác trinh sát có một nhóm thanh niên khoảng 50 đối tượng và 40 xe máy các loại.
Tụ tập trên tuyến quốc lộ 80 thuộc địa bàn ấp Phước Hòa, xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành để tổ chức đua xe trái phép.
Ngay lập tức, Công an huyện Châu Thành huy động lực lượng kết hợp với Công an xã Mong Thọ B tiến hành vây bắt được 23 đối tượng và 16 chiếc xe.
Qua kiểm tra nhanh, trong số đó có 4 đối tượng đã dương tính với ma túy và 4 đối tượng có nồng độ cồn.
Thưa quý vị, mới đây diễn đàn mạng xã hội giao thông vừa đăng tải một clip cho thấy tình huống nguy hiểm.
Khi một người phụ nữ đi xe đạp ngược chiều trên quốc lộ, bất chấp nguy hiểm khi có nhiều xe đi ngược chiều.
Người phụ nữ bất chấp nguy hiểm đạp xe ngược chiều, đối đầu hàng loạt ô tô khiến nhiều người chứng kiến thót tim.
Sự việc được camera hành trình của một ô tô ghi lại tại quốc lộ 5 vào chiều ngày 8 tháng 4.
Đi ngược chiều là hành vi vi phạm giao thông, kể cả đối với xe đạp.
Trong clip chúng ta vừa mới xem, người phụ nữ đã gây nguy hiểm cho chính mình và cho những người cùng tham gia giao thông.
Và cua gấp khi chạy với tốc độ nhanh.
Đặc biệt là những góc cua tại đường đèo miền núi rất nguy hiểm.
Tình huống dưới đây được camera nhà dân ghi lại xảy ra trên địa bàn thôn Quan Lang, xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Sẽ cho thấy mức độ nguy hiểm khi cua đường đèo không chú ý quan sát.
Cảnh tượng clip ghi lại cho thấy tài xế lái xe tải trong lúc cua đã không làm chủ được tốc độ.
lấn sang làn đường ngược chiều tông trúng người phụ nữ đi xe đạp.
Sự việc đã khiến cho người phụ nữ đầu đập vào xe tải ngã văng xuống đường, rất may chỉ bị thương nhẹ.
May mắn trong tình huống này người phụ nữ không sao, tuy nhiên đó là lời cảnh tỉnh cho những người tham gia giao thông.
Cần giữ đúng tốc độ và cần hết sức tỉnh táo khi lái xe.